Theo thông tin từ Bộ Y tế, vào ngày hôm nay cả nước có hơn 51.700 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi.
Nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi lên hơn 1,7 triệu ca.
Và đáng chú ý, số trường hợp tử vong trong 24 giờ vừa qua đã giảm mạnh so với ngày trước đó, có 139 ca.
Trong khi đó, tính từ 16 h ngày hôm qua cho đến 16 h chiều ngày hôm nay, cả nước ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới.
Số ca nhiễm mới trong cộng đồng là gần 12.700 ca và Hà Nội vẫn dẫn đầu với 2.810 ca.
Về công tác tiêm chủng, cho đến 15 giờ chiều ngày hôm nay, cả nước đã tiêm gần 167 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Riêng ngày hôm qua thì tiêm hơn 1,4 triệu liều.
Liên quan đến vụ mua kit test của công ty Việt Á, vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tp Hcm đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân.
nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Sau quá trình xác minh thu thập tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định.
Từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Thông qua công ty Nam Phong.
Với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng. Lê Vũ Phong đã chi cho Trương Thị Bảo Trân hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong.
Làm ba bảng báo giá do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong, đồng thời nâng đơn giá bán kit test.
Do công ty Việt Á sản xuất để hưởng hoa hồng từ 30 đến 40% trên giá trị hợp đồng.
Tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng.
Thưa quý vị, từ khi thị trấn Sông Đốc của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau thiết lập vùng phong tỏa vào tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thị trấn đã chủ trương thành lập điểm cung cấp kit test.
Với giá sỉ và hỗ trợ cho người dân lấy mẫu cộng đồng.
Nông cốt là lực lượng đoàn viên tại các địa bàn, đội tình nguyện được duy trì với tinh thần quyết tâm chống dịch.
Dù có những tình nguyện viên đã nhiễm bệnh trong lúc tham gia hoạt động.
Tình nguyện tham gia tại điểm cung cấp kit và dịch vụ test nhanh.
Tại thị trấn Sông Đốc.
Chị Vũ Thị Hường phải xa gia đình, ở tập trung tại nơi hoạt động của đội, cùng nguy cơ cao có thể nhiễm bệnh.
Với 10 tình nguyện viên, điểm cung cấp kit và dịch vụ test nhanh tại thị trấn Sông Đốc được lập từ ngày 25 tháng 11.
Đến nay đã bán lẻ với giá sỉ hơn 6.500 bộ kit, hỗ trợ test cho hơn 11.000 lượt người.
Từ đó đã kịp thời phát hiện gần 160 trường hợp dương tính.
Mình kỹ lưỡng một chút thì nó tốt cho mình hơn, mà không may nhiễm bệnh thì chúng ta cũng phải giữ vững tinh thần.
Cố gắng điều trị nè, ăn uống cho nghỉ ngơi thoải mái, tinh thần thoải mái thì thời gian qua thì nó cũng bệnh nó cũng qua.
Sau khi điều trị bệnh xong thì em cũng theo dõi sức khỏe tại nhà, sau đó em nghỉ ngơi một ngày, 2-3 ngày thì em cũng bắt đầu tiếp tục công việc của mình là tham gia tình nguyện.
Mong rằng là test phát hiện bệnh sớm cho bà con để bà con điều trị một cái bệnh sớm và để khỏi bệnh sớm hơn.
Tiện chứ, tự mình thấy mình cũng yên tâm.
Tin này thì ở trạm Sông Đốc nè, ra phải test mới được.
Rồi bạn vô phải test mới được.
Để ra ngoài có gì khổ mình bắt đem ghe vô còn chết nữa.
Ban đầu thành lập, điểm cung cấp kit test hoạt động liên tục từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Hiện nay nơi này vẫn duy trì đội hình từ khoảng 7 giờ đến 17 giờ hàng ngày, chủ yếu hỗ trợ cho ngư dân vào bờ cần test nhanh để đi biển.
Với phương châm bán lẻ với giá sỉ, đây là địa chỉ tin cậy để nhiều hộ gia đình đến mua mẫu test đúng giá.
Ngoài kinh phí hỗ trợ từ Ủy ban Nhân dân thị trấn Sông Đốc.
Thấy hoạt động của đội thiết thực, nhiều cá nhân doanh nghiệp tại địa bàn cũng đóng góp trang bị bảo hộ y tế để các thành viên an toàn trong những ngày vì cộng đồng. Cũng vất vả. Dạ không.

Ngoài hỗ trợ người dân phòng chống dịch, đội tình nguyện này còn tuyên truyền hướng dẫn bà con trong việc tự xét nghiệm nhanh tại gia đình.
Hiện dịch bệnh tại Cà Mau đã hạ nhiệt, số người đến lấy mẫu cũng giảm do bà con đã nắm các bước tự test nhanh, nhưng điểm cung cấp này vẫn được duy trì.
Nơi đây trở thành điểm sáng trong phong trào tình nguyện của bạn trẻ tại thị trấn Sông Đốc trong những ngày dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa cho biết là.
Địa phương vừa phát hiện 37 giáo viên học sinh dương tính với SARS-CoV-2 tại trường tiểu học Điện Biên 2.
Toàn bộ gần 1.300 học sinh còn lại của nhà trường đang được các cơ quan y tế tiến hành test tầm soát.
Trong khi đó tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố cũng vừa có đánh giá về cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Thế nhưng nhiều quận huyện thị xã và xã phường thị trấn.
Có sự điều chỉnh cấp độ dịch so với báo cáo đánh giá của 7 ngày trước đó.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất này thì hai huyện cấp độ 1 ở tuần trước là Phúc Thọ và Phú Xuyên đều đã tăng lên cấp độ 2.
Vì vậy mà toàn thành phố không còn quận huyện nào là vùng xanh.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, lãnh đạo UBND thành phố Hà Nội yêu cầu thực hiện nghiêm phòng chống dịch.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, ngày 14 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh số ca mắc trong ngày giảm nhiều nhất thì thủ đô Hà Nội lần đầu tiên vượt ngưỡng 3.000 ca trong 24 giờ.
Tuy nhiên, căn cứ vào việc tiêm phủ vaccine cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Hà Nội dự kiến cho 100% học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trở lại trường học sau Tết Nguyên đán.